Từ 9 giờ 15 phút sáng nay 22 tháng 8, phiên đấu giá trực tuyến thứ nhất biển số xe ô tô sẽ chính thức được diễn ra.
Các lực lượng nghiệp vụ thuộc Bộ Công an như Cảnh sát Giao thông, An ninh mạng sẽ giám sát toàn bộ quá trình này.
Trong danh sách Bộ Công an quyết định có 11 biển số siêu đẹp được đưa ra đấu giá lần này.
Theo đại diện Cảnh sát Giao thông, công ty đấu giá hợp danh Việt Nam là đơn vị tổ chức đấu giá trực tuyến biển số xe ô tô.
Cá nhân hoặc tổ chức có nhu cầu tham gia đấu giá cần truy cập vào trang web dgbs.vpa.com.vn để đăng ký tài khoản.
Sau khi đăng ký tài khoản thành công, người dân có thể tìm kiếm biển số muốn đấu giá theo tỉnh thành, loại xe và dãy số cụ thể 3 ngày trước khi diễn ra cuộc đấu giá biển số đó.
Hiện trên trang web đấu giá biển số xe ô tô đã được niêm yết hơn 153.000 biển số của 63 tỉnh thành để người dân lựa chọn.